Tại xã Ea Tiêu, gần nhà bà NTBH. Trong quá trình sinh sống ở đây, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn, nên Thiện đã nảy sinh ý định sát hại bà Hát để trả thù. Ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện đã cầm hung khí sắc nhọn qua nhà, tấn công bị thương bà Hát và em trai nạn nhân. Gây án xong, Thiện bỏ trốn, nên công an huyện Cư Kuin ra quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã trên toàn quốc. Chưa dừng lại, ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện từ Campuchia quay về nhà bà Hát để tiếp tục trả thù. Tại đây, Thiện đã dùng hàng nóng bắn hai phát về hướng bà Hát. Rất may, bà Hát phát hiện kịp thời, quay người bỏ chạy nên viên đạn trượt qua da. Với mục đích truy sát đến cùng, Thiện đuổi theo thì bà Hát chạy vào nhà, khóa trái cửa phòng nên Thiện không vào được. Ngay sau khi vụ nổ súng xảy ra, xác định Thiện có thể quay lại gây án, nên công an huyện Cư Kuin một mặt cử lực lượng bảo vệ nghiêm ngặt cho gia đình nạn nhân, mặt khác tổ chức lực lượng truy bắt đối tượng.
Tuy nhiên, quá trình truy bắt Thiện, lực lượng công an đã gặp rất nhiều khó khăn vì đối tượng liên tục thay đổi địa điểm lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Đến ngày mười tháng 3, xác định Thiện xuất hiện tại một lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đăng Nông.
Công an huyện Cư Cu In phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lực lượng vây bắt.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công tác đã ập vào khống chế, bắt giữ thành công Thiện, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng phá án cũng như người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao dựa.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận sau khi dùng súng bắn vào bà Hát thì đã bỏ trốn sang tỉnh Gia Lai và qua Campuchia.
Đến ngày chín tháng 3, Thiện từ Campuchia về tp hcm rồi lên Đăng Nông lẩn trốn thì bị công an bắt giữ.
Thiện đã mua khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia tại khu vực biên giới với giá 6,5 triệu đồng.
Không phải chỉ khát máu tanh lòng, người ta mới máu lạnh đến mức xuống tay đoạt mạng người khác.
Mà ngay cả người thân trong gia đình chỉ vì phút nóng giận sau mâu thuẫn, cãi vã cũng chẳng thể kiểm soát được hành vi.
Nhắc đến đây, hẳn quý vị khán giả chưa thể quên vụ con rể sát hại cả gia đình vợ ở Cà Mau.
Xảy ra vào đầu tháng 12 năm 2023 vừa qua.
Đáng nói hơn, từ lời khai của tên sát nhân đội lốt người chồng, người con rể.
Người ta có thể thấy một kế hoạch tinh vi đã được y vạch ra.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Vũ Khoa, 23 tuổi, biết không thể chối tội.
Nên đã khai rành rọt toàn bộ quá trình hắn xuống tay với bố mẹ vợ và cả người vợ đang mang trong mình giọt máu của hắn.
Vốn dĩ tại hiện trường chỉ có 3 mạng người, thế nhưng đau đớn làm sao khi kiểm tra pháp y.
Phát hiện trong bụng người vợ đã tử vong của Khoa có thêm một sinh mạng đã thành hình.
Nhiều người đặt ra dấu hỏi lớn về hành động của Y, tại sao lại có thể ra tay dã man đến nhường đó.
Trước đó có thông tin vợ Khoa mang song thai.
Tuy nhiên sau khi khám nghiệm, công an đính chính lại thông tin vợ đối tượng chỉ mang một thai.
Khoa khai rằng y đã ra tay sát hại từng người một và không nạn nhân nào thấy người thân của mình bị Khoa sát hại.
Đây cũng là lời giải cho việc tại sao lúc Khoa hành động tại căn nhà cũng là hiện trường vụ án.
Không có tiếng la hét của những người còn lại, hoặc chí ít là vùng chạy ra đường xin sự giúp đỡ.
Chính các nạn nhân cũng không hay biết thứ chờ đợi mình là tên ác quỷ đội lốt con rể.
Cụ thể, Khoa khai do hai vợ chồng không có nghề nghiệp ổn định, sống nhờ vào nhà vợ nên cảm thấy không được tôn trọng.
Bên cạnh đó, trong thời gian sinh sống, do khoảng cách tuổi tác nên Y và vợ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Và từ đó y đã có ý định sát hại cả nhà vợ.
khoảng bảy giờ ngày hai mươi sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Khi hai vợ chồng vẫn ở cùng trong phòng riêng, Khoa dùng tay xiết cổ vợ.
Thấy vợ đã tắt thở, Khoa lấy chăn đắp lại rồi ra ngoài, coi như không có chuyện gì xảy ra.
Cha mẹ hỏi y thản nhiên nói, vợ mệt nằm nghỉ ở trong phòng nên chẳng ai mảy may suy nghĩ.
Sau đó Khoa nằm võng nghĩ cách sát hại nốt cha mẹ vợ.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người con trai của ông S là cha vợ Y về chơi và tổ chức nấu ăn đến 14 giờ mới xong.
Khi hai vị khách này rời đi, Khoa tiếp tục ý định sát hại cha mẹ vợ.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi thấy mẹ vợ là bà G đang dọn dẹp sau nhà.
Quan sát xung quanh thấy không có ai, thấy thời cơ đã chín muồi.
Tên sát nhân dùng thủ pháp tương tự đã dùng với vợ để tiễn bà P về với ông bà tổ tiên.
Sau khi gây án, Khoa kéo người phụ nữ 68 tuổi đặt ở mé vuông tôm gần nhà.
Khoảng một tiếng sau, thấy cha vợ đang ở trong phòng, Khoa đi ra sau nhà lấy một cây búa tấn công.
Khiến ông gục trên nền gạch.
Khoa ném cây búa xuống ao cạnh nhà, vơ vét tiền bạc.
Được 55 triệu đồng, định rời đi thì phát hiện cha vợ đang tỉnh dậy.
Khoa tiếp tục dùng khúc gỗ rồi dùng dao tấn công.
Kế đó Khoa ra phía sau nhà, rời mẹ vợ xa nhà, dùng đá nặng để dìm bà chìm xuống đáy ao.
Sau khi giải quyết xong xuôi, Khoa lấy chiếc xe của cha mẹ vợ và rời đi.
Cho đến khi bị bắt vào ngày 4 tháng 12 năm 2023.
Như vậy, từ khi Khoa sát hại ba nạn nhân đến khi người dân phát hiện các nạn nhân là hơn một tuần.
Từ ngày 26 tháng 11 năm 2023.
Đến ngày 4 tháng 12 năm 2023.
Lời khai của Khoa khiến các cán bộ chiến sĩ dù đã có nhiều năm kinh nghiệm phá án.
Nhưng cũng rùng mình không chỉ vì sự tinh vi mà còn vì thủ đoạn dã man không chút tình người.
Chân dung gã con rể hờ trong vụ thảm án Cà Mau.
Sau khi vụ thảm án bị người con gái thứ hai của vợ chồng nạn nhân phát hiện và trình báo công an.
Khoa ngay lập tức trở thành đối tượng tinh vi và bị truy bắt.
Từ đây chân dung về gã con rể.
Tuy trẻ tuổi nhưng lại mang trái tim của kẻ sát nhân được hé lộ.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ sát hại cha mẹ vợ và vợ mang song thai gây rúng động dư luận vừa qua.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Bùi Vũ Khoa, sinh năm 2000, ngụ tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Là nghi phạm gây ra thảm án ở ấp Láng Cùng, xã Thạch Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Nghi phạm Khoa là chồng sau của con gái chủ nhà, kém vợ 15 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng cũng đã có lời khai ban đầu về nguyên nhân gây ra vụ thảm án.
Chân dung nghi phạm trong vụ con rể hờ sát hại vợ mang song thai và bố mẹ vợ.
Theo điều tra ban đầu, lúc 13 h 30 phút ngày 4 tháng 12.
Chị PTV, ngụ tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, về thăm gia đình.
Tại ấp Láng Cùng, xã Thạch Phú, huyện Cái Nước.
Đau đớn phát hiện cha ruột là ông Phan Văn Sự, sinh năm 1954.
Mẹ ruột là Trần Thị Gọn, sinh năm 1955.
Cùng với chị gái Phan Liên Khương, sinh năm 1985.
Mang song thai nữ gần tới ngày sinh, tử vong tại nhà.
đang trong quá trình phân hủy nên trình báo cơ quan công an.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Đại tá Phạm Văn Lũy, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Cái Nước nhanh chóng vào cuộc thu thập thông tin.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ xác định các nạn nhân bị sát hại từ vài ngày trước.
Nạn nhân đang trong quá trình phân hủy, tiến hành ghi nhận từ những nhân chứng.
Được biết, gia đình ông Sự thường ở trong nhà, ít khi ra ngoài.
Quá trình sàng lọc những đối tượng nghi vấn, cơ quan công an thấy nổi lên Bùi Vũ Khoa.
Sinh năm 2000, ngụ xã Tân Phong, thị xã Giá Lai, tỉnh Bạc Liêu.
Đang sống như vợ chồng với chị Khương, kém chị Khương 15 tuổi, hiện không có mặt tại địa phương.
Từ các nguồn tin do người dân cung cấp, các tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Chia làm nhiều hướng, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy lùng đối tượng.
Đáng chú ý, một tổ công tác trong quá trình truy vết phát hiện Khoa đang điều khiển xe mô tô.
Biển kiểm soát 69L1 4152 của gia đình nạn nhân chạy tốc độ cao trên quốc lộ 1 hướng về tỉnh Bạc Liêu.
Lập tức, hai trinh sát điện báo lực lượng hỗ trợ, đồng thời bám theo, quyết tâm không để đối tượng chạy thoát.
Khi đến đoạn đường thích hợp ở ấp Cây Trâm, xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Hai trinh sát hình sự bất ngờ tung cước quật ngã, bắt gọn đối tượng.
Tại cơ quan công an, Khoa thừa nhận do mâu thuẫn cá nhân trong quá trình chung sống tại gia đình vợ.
Nên đã ra tay sát hại vợ đang mang song thai và cha mẹ vợ tại ấp Láng Cùng, xã Thạch Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Sau khi gây án, Khoa vào phòng ngủ của cha mẹ vợ lấy tiền để tiêu xài và xe mô tô làm phương tiện bỏ trốn.
Chỉ trong 4 giờ đồng hồ sau khi phát hiện vụ việc, Công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ đối tượng gây án.
Đây là thành tích xuất sắc của các đơn vị trong cao điểm ra quân tiến công, trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 do Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau phát động.
Trước vụ việc ba người trong cùng gia đình, gồm ông Phan Văn Sự, 69 tuổi, cùng vợ và con gái đang mang song thai.
Ở xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, bị con rể hờ sát hại.
Nhiều người dân làng xóm của gia đình nạn nhân đều hết sức bàng hoàng.
Theo lời kể của ông Hát, ở gần nhà nạn nhân, ông Phan Văn Sự tại ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 13 h ngày 4 tháng 12, ông Hát nhận được điện thoại từ người con gái thứ ba của ông Sự nhờ đến nhà cha ruột.
Ông Sự kiểm tra, vì gần tuần nay không liên lạc được.
Khi đến nơi, ông Hát thấy con gái út của ông Sự là chị PTV, ngụ tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Cùng một số người đứng trước cửa nhà gọi nhưng không ai trả lời. Lúc này mọi người phát hiện có mùi hôi.
Khoảng 15 phút không nghe thấy tiếng ông Sự trả lời, mọi người quyết định phá cửa xông vào.
Hàng xóm phát hiện ông Sự nằm tử vong trong phòng ngủ, con gái Phan Liên Khương, 38 tuổi đang mang song thai ở phòng ngủ kế bên.
Còn bà Trần Thị Gọn, 68 tuổi, vợ ông Sự, được phát hiện ở phía sau vườn cách nhà khoảng 50 m.
Thời điểm phát hiện, cả ba nạn nhân đều trong tình trạng đang phân hủy.
Ông Hát kể lại, bước vào trong, tôi phát hiện chủ nhà, ông Sự, đã tử vong nằm trong phòng, máu đen chảy lan đến cửa phòng.
Sau đó tôi nói mọi người xung quanh báo cho công an ấp, không làm xáo trộn hiện trường.
Và cho biết thêm, ông Sự là người hiền lành nhưng sống khép kín và ít giao du với những hàng xóm sống xung quanh.
Theo những người hàng xóm, trước đây chị Khương đã ly dị chồng và đi làm ăn xa.
Gần một năm nay, chị này sống cùng chồng hờ tên Khoa và về ở chung nhà với ông S.
Chị Khương và Khoa cũng ít ra khỏi nhà. Do Khoa ở nơi khác đến và hai vợ chồng ít khi giao du với hàng xóm nên họ không biết nhiều về con rể hờ này.
Một hàng xóm cho biết, gần đây Khoa hay hỏi mượn tiền của người quen ở đây nên chúng tôi cũng ít qua lại.
Ngày 5 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết.
Ngành chức năng địa phương đã thành lập đoàn thăm hỏi, hỗ trợ và động viên người thân của các nạn nhân trong vụ thảm án tại ấp Láng Cùng sớm vượt qua đau thương, ổn định cuộc sống. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.